Tại trường Đại học Quy Nhơn, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa diễn ra buổi tọa đàm mang tên.
Chúng ta có thực sự được tạo thành từ các hạt quark của giáo sư đạt giải Nobel vật lý năm 1900.
Jerome Isaac Freiman với hàng nghìn học sinh sinh viên Việt Nam.
Hoạt động nằm trong khuôn khổ chương trình Gặp gỡ Việt Nam lần thứ 14.
Do Hội Khoa học Gặp gỡ Việt Nam phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức.
Theo giáo sư, những nhà khoa học Việt Nam, đặc biệt là những nhà nghiên cứu trẻ.
Tiềm ẩn rất nhiều khả năng nghiên cứu khoa học.
Ông cho rằng đất nước Việt Nam sẽ có tương lai tốt đẹp nếu Việt Nam biết sử dụng.
Và phát huy tiềm năng con người và sức mạnh của khoa học công nghệ.
Hàng nghìn học sinh, sinh viên, bạn trẻ yêu khoa học đã tham gia buổi tọa đàm.
Và hào hứng đặt câu hỏi cho giáo sư.
Cái hạt tích dương thì các hạt tích dương này nó sẽ repel nhau, tức là nó sẽ đẩy nhau.
Còn điện tích âm thì nó cặp với dương nó sẽ hút nhau.
Nhưng tại sao trong nucleus, trong cái hạt nhân thì các điện tích dương này?
Nó lại không đẩy nhau mà nó vẫn ở trong cái nucleus, trong hạt nhân ấy.
Và giáo sư đã trả lời em là trong cái thực ra nó có đẻ nhau ấy.
Nhưng mà có một lực khiến cho nó vẫn nằm trong cái hạt nhân của nó.
Cái lực đấy gọi là strong nuclear, tức là lực tác động hạt nhân mạnh.
Nó là một trong những bốn lực cơ bản.
Bài nói chuyện của giáo sư thì nó rất là hữu ích.
Đặc biệt là cho các bạn sinh viên theo ngành lý, ngành hóa.
Hoặc là các sinh viên mà Lê Quý Đôn.
Những người mà chuẩn bị.
Chọn ngành nghề tương lai cho mình.
Trong hóa đại cương thì chúng tôi cũng nghiên cứu nhiều đến về cấu tạo của nguyên tử.
Thì cái việc cái bài talk này thì nó đã cho nhiều cái thông tin thú vị.
Cũng có thể là một cái tư liệu quý giá cho việc khi mà giảng dạy.
Giáo sư Jerome Isaac Feynman sinh ngày 28 tháng 3 năm 1930 tại Chicago, Illinois, Hoa Kỳ.
Là nhà vật lý người Mỹ đã đoạt giải Nobel vật lý năm 1997.
Cùng với Henry Kendall.
Cho công trình nghiên cứu tiên phong của họ về tán xạ phi đàn hồi sâu của các electron trên các proton và neutron liên kết, là công trình có tầm quan trọng thiết yếu cho sự phát triển của mô hình quark trong ngành vật lý hạt.